Tại Yên Bái, theo thống kê đã có 28 cột điện bị đổ nghiêng, sạt lở 36 cột.
Chín xã thuộc bốn huyện Trấn Yên, Nghĩa Lộ, Văn Chấn, thành phố Yên Bái bị mất điện do không đủ điều kiện an toàn.
Gây khó khăn cho đời sống của nhân dân cũng như công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Điện lực Yên Bái đã chỉ đạo các chi nhánh bị thiệt hại cùng đội ngũ cán bộ, công nhân nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Giúp nhân dân ổn định cuộc sống cũng như bảo đảm thông tin liên lạc.
Huyện Văn Chấn hiện tại còn 4 xã Nậm Mười, Sùng Đô, An Lương, Sơn Lương vẫn chưa được cấp điện trở lại.
Trong dòng nước lũ vẫn đang chảy xiết, những người công nhân áo vàng của điện lực Nghĩa Lộ đã bất chấp nguy hiểm để dựng lại cột.
Kéo lại đường dây, thay thế lại những cột điện đang bị gãy đổ nhằm mang lại ánh sáng cho các bản làng.
Cũng như phục vụ cho công tác cứu hộ, cứu nạn, bảo đảm thông tin liên lạc.
Như bão lũ này thì về tinh thần trách nhiệm thì chúng tôi là công nhân ngành điện.
Luôn sẵn sàng làm việc hết sức mình để đảm bảo cấp điện cho bà con được sớm nhất.
Và cũng nắm bắt được hoàn cảnh của bà con nơi đây là bây giờ rất khó khăn và rất nhu cầu cần điện là rất là cao.
Nên chúng tôi lúc nào cũng làm việc sẵn sàng là cái thời gian đảm bảo làm sao cấp điện sớm nhất cho bà con.
Còn về cái hệ thống lưới điện để ổn định lâu dài thì chúng tôi sẽ còn có kế hoạch về lâu dài về sau.
Điện lực Nghĩa Lộ cũng đã phải cắt điện tại 13 trạm biến áp vì có nguy cơ sự cố xảy ra.
Ban Giám đốc Điện lực Nghĩa Lộ đã kịp thời đến hiện trường, khảo sát và huy động mọi nguồn lực sẵn có.
Đồng thời có phương án khắc phục hậu quả nhanh nhất để cấp điện trở lại phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Toàn bộ đơn vị chúng tôi đã tập trung toàn bộ nhân lực, vật lực tập trung để xử lý sự cố.
Để sớm trở lại cấp điện trở lại cho bà con trong cái vùng lũ bị ảnh hưởng.
Đến nay thì một phần cái xã Sơn Lương này cũng đã được cấp điện trở lại.
Chúng tôi đang tập trung nhân lực để khắc phục cái đường dây 35 cấp điện cho xã 10.
Dự kiến là đến khoảng sáng ngày kia thì chúng tôi sẽ cấp điện trở lại cho xã Nậm Mười.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết và nguy cơ mất an toàn do mưa lũ.
Điện lực Nghĩa Lộ mong muốn khách hàng, nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng bị thiên tai đề cao tinh thần cảnh giác, nâng cao ý thức trách nhiệm sử dụng điện an toàn và hiệu quả. Đẹp mà.
Đề phòng sự cố bất thường gây thiệt hại về người và tài sản.